Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Và tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì cho Bệnh viện Bạch Mai, huân chương lao động hạng nhất cho Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Anh, Giám đốc bệnh viện.
Cùng dự với Chủ tịch nước còn có lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Y tế và các cơ quan trung ương và địa phương.
Bệnh viện Bạch Mai được thành lập từ năm 1911, là một trong những bệnh viện lớn nhất cả nước, có lịch sử vẻ vang gắn liền với lịch sử nền y học hiện đại của Việt Nam.
Trong suốt chặng đường gần 110 năm xây dựng, phấn đấu và phát triển, Bệnh viện Bạch Mai đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Từ một bệnh viện lấy trọng tâm là hệ nội, nay đã trở thành bệnh viện đa khoa hoàn chỉnh hạng đặc biệt đầu tiên, trung tâm y tế chuyên sâu và trung tâm đào tạo y học hàng đầu.
Đóng góp to lớn vào sự phát triển của nền y học nước nhà.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng, tôn vinh những thành tích, đóng góp to lớn mà các thế hệ giáo sư, bác sĩ, thầy thuốc, nhân viên y tế, cán bộ, công chức viên chức, người lao động ngành y tế nói chung, Bệnh viện Bạch Mai nói riêng đã đạt được trong thời gian vừa qua.

Tạo sức ép ngày càng lớn đối với việc cung cấp dịch vụ y tế. Trong bối cảnh đó, Chủ tịch nước yêu cầu đội ngũ giáo sư, bác sĩ, thầy thuốc, nhân viên y tế, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động ngành y tế nói chung, Bệnh viện Bạch Mai nói riêng tiếp tục phát huy truyền thống đơn vị anh hùng, tập trung đổi mới.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm: cấp cứu, khám chữa bệnh tuyến cuối, đào tạo cán bộ, nghiên cứu khoa học, chỉ đạo tuyến, phòng chống dịch bệnh, hợp tác quốc tế và quản lý kinh tế y tế, với mục tiêu xuyên suốt là không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe nhân dân.